Thực trạng sạt lở sụt lún đất đã thường xuyên xảy ra tại tỉnh Cà Mau trong nhiều năm qua.
Và đợt hạn hán năm 2019-2020 cũng ảnh hưởng nghiêm trọng đến đời sống sinh hoạt sản xuất của người dân ở đây.
Đến thời điểm này, toàn tỉnh hiện có hơn 20.000 hộ dân thiếu nước sinh hoạt và hơn 42.000 hecta lúa bị thiệt hại.
Đặc biệt là có hơn 1.000 vụ sạt lở sụt lún đất với tổng chiều dài trên 22 km.
Vụ sụt lún xảy ra mới đây tại đoạn thuộc địa phận ấp Cơi 5A, xã Khánh Bình Tây, huyện Trần Văn Thời, gây ảnh hưởng lớn đến lưu thông trên tuyến. Ngay đầu tháng 12 cho đến 1 là lượng nước ở trên kênh rạch ở cái vùng ngọt như vùng Trần Văn Thời, đặc biệt là Trần Văn Thời là bị cạn kiệt, dẫn đến thì cái hiện tượng là nứt nẻ rồi là lún sụt. Một là do cái thiếu cái nguồn nước ngọt ở.
Vấn đề khai thác nước ngầm nó cũng rất nghiêm trọng vì Cà Mau thì không có nguồn nước sông Mekong đổ về. Đến thời điểm này, tỉnh Cà Mau có hơn 1.000 vụ sạt lở, sụt lún đất trong vùng ngọt hóa.
Có những công trình giao thông huyết mạch bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Với cái tình trạng này thì ngành nông nghiệp cũng như ban chỉ huy phòng chống thiên tai của tỉnh cũng đã đi khảo sát cái hiện trường thực tế.
Và đối chiếu lại các cái văn bản quy phạm pháp luật cho phép thì chúng tôi đã trình Ủy ban để ban bố cái tình huống hạn hán.
Từ đó thì chúng tôi lọc ra những công trình là quan trọng, trọng điểm trước mắt là để khắc phục. Trong nhiều năm qua, Cà Mau là tỉnh duy nhất tại đồng bằng sông Cửu Long không thể tiếp cận nguồn nước từ thượng nguồn đổ về.
Chính vì vậy, mùa khô năm 2019-2020, hạn hán đến sớm và ngày càng gay gắt kéo dài.
Nên tất cả các tuyến kênh rạch trong vùng ngọt hóa đều bị khô cạn.
Địa phương luôn phải đối mặt với ba thách thức rất nghiêm trọng, đó là thực trạng sạt lở sụt lún đất.
Thiếu nguồn nước cho sản xuất và người dân luôn sống trong hoàn cảnh thiếu nước sinh hoạt.